Tuyến xe buýt nhanh Hà Nội BRT đã chạy thí điểm để xem xét và kịp thời xử lý những vướng mắc phát sinh trên thực tế.
Điểm khởi đầu hành trình của đợt chạy thử nghiệm trên đường phố, các xe buýt BRT sẵn sàng đón khách.
Tuy nhiên, theo thực tế tình hình trên đường, việc tham gia giao thông của phương tiện mới này cũng vẫn gặp phải nhiều ách tắc khi các phương tiện khác lấn đường ưu tiên.
Ngay sau chuyến thị sát việc chạy thí điểm, đại diện lãnh đạo Hà Nội cùng các cơ quan tham gia vào các hạng mục công trình đã có buổi làm việc để kịp thời rút kinh nghiệm.
Đưa ra các giải pháp trước mắt để xử lý những vấn đề phát sinh nhằm bảo đảm phục vụ nhân dân một cách tốt nhất trong thời gian tới.